Thưa quý vị, trong ngày 23 tháng 7, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Đã kiểm tra công tác phòng chống dịch Covid-19 tại tỉnh Đồng Nai.
Theo báo cáo của Sở Y tế Đồng Nai, trong đợt dịch thứ tư, tính từ ngày 28 tháng 6 đến ngày 23 tháng 7.
Đồng Nai đã ghi nhận 2.006 ca nhiễm Covid 19, lây nhiễm thứ phát từ các ổ dịch trong tỉnh.
Và những người nhiễm bệnh về từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương tiếp tục lan rộng ra các huyện thành phố.
Đồng Nai đã có nhiều giải pháp về việc thực hiện nghiêm giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Trong đó đã thành lập 20 tổ kiểm tra cơ động phòng chống dịch Covid-19 để kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm.
Tuy nhiên, vẫn có nơi trên địa bàn tỉnh thực hiện chưa nghiêm.
Tỉnh sẽ tiếp tục có chỉ đạo đến cấp cơ sở để thực hiện nghiêm việc áp dụng giãn cách theo chỉ thị mười.
Sau cái buổi họp này thì tôi cũng sẽ có cái chỉ đạo, báo cáo anh Đam là chỉ đạo để có cái chấn chỉnh ở cơ sở.
Nếu còn để xảy ra như thế này nữa thì phải.
Xử lý kỷ luật cán bộ.
Cái này phải hết sức là nghiêm túc cái này, chứ còn không là.
Vì chính cái ý thức này nó sẽ giúp cho cái việc.
Tôi đánh giá là nó khoảng 70% cho công tác chống dịch.
Còn cái lại là cái nội dung các cái chúng ta khoanh vùng, chúng ta làm cái này Mà nghiêm thì lập tức là mọi sự.
Nên đến 70% là cái công tác chống dịch chúng ta thành công.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị.
Đồng Nai phải quán triệt thực hiện thật nghiêm giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Phát huy tối đa vai trò của các tổ chức đoàn thể, tổ Covid 19 cộng đồng.
Đồng thời phải đánh giá, phân loại mức độ nguy cơ đến từng khu phố, từng cụm dân cư.
Từ đó có chiến lược xét nghiệm rõ ràng, khoanh nhỏ khu vực, càng nhỏ càng tốt.
Để tập trung phát hiện ca bệnh.
Chú ý đào tạo thêm nhân lực lấy mẫu xét nghiệm test nhanh.
Có thể là sinh viên y khoa, tình nguyện viên.
Bây giờ dịch trên thế giới.
Việt Nam, đặc biệt khu phía Nam này và gần chúng ta nhất là thành phố Hồ Chí Minh.
Đều đang diễn biến rất phức tạp.
Và những lần trước thì chúng ta đã khống chế được.
Bởi vì chúng ta quyết tâm và quan trọng nhất là toàn dân chúng ta đồng lòng.
Bây giờ cũng vậy, chính quyền lực lượng của Đồng Nai đã quyết tâm.
Thì phải quyết tâm hơn, đã nghiêm bây giờ phải nghiêm hơn.
Và đặc biệt là các đồng chí phải vận động, phải kêu gọi.
Phải động viên toàn thể nhân dân.
Phải cùng với chúng ta.
Quyết tâm và quyết liệt.
Trước đó, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã kiểm tra thực tế khu cách ly tập trung.
Trường Cao đẳng Y tế Đồng Nai và Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Phó Thủ tướng đề nghị Đồng Nai sớm triển khai thực hiện cách ly F1 tại nhà.
Để giảm tải cho các khu cách ly tập trung, tránh lây nhiễm chéo trong khu cách ly.